Bệnh nhân NVV, nam, 50 tuổi, địa chỉ xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, là bố đẻ của bệnh nhân NTD, một trong 8 người đi từ Vũ Hán về, được báo cáo trước đây.
Bệnh nhân ở cùng nhà với bệnh nhân D trong thời gian lúc bệnh nhân D trở về Việt Nam từ Vũ Hán đến lúc được nhập viện cách ly.
Mẹ và em gái của bệnh nhân D cũng đã được xác định mắc COVID-19 và đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Như vậy, trong gia đình bệnh nhân V có 4 người thì 3 người bao gồm vợ và hai con gái đều đã bị mắc bệnh.
Sau khi xác định vợ và hai con gái bệnh nhân bị mắc bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc đã đưa bệnh nhân NVV vào danh sách những người tiếp xúc gần, được cách ly và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Ngày 11 tháng 2, bệnh nhân cảm thấy mệt mỏi thoáng qua, được cán bộ y tế ghi nhận, lấy mẫu và gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Hiện tại, bệnh nhân V đang được cách ly tại phòng khám đa khoa Quang Hà, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam có 16 người mắc COVID-19, riêng Vĩnh Phúc có 11 trường hợp.